Trung tâm Dịch vụ Việc làm thành phố Cần Thơ vừa phối hợp với các trường, cơ sở giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn thành phố.
Cũng đã tổ chức ngày hội tư vấn và tuyển dụng học sinh, sinh viên thành phố Cần Thơ năm 2016.
Qua đó đã thu hút khoảng 1.000 lượt học sinh sinh viên tham gia.
Ngày hội diễn ra nhiều hoạt động như tư vấn xác định mức độ phù hợp nghề nghiệp.
Việc làm đã chọn, tạo dựng hình ảnh cá nhân, hướng dẫn kỹ năng dự phỏng vấn.
Tư vấn làm hồ sơ dự tuyển, game show rung chuông việc làm, vòng quay việc làm.
Hoạt động thuộc khuôn khổ dự án Kỹ năng thành công do Tổ chức Cứu trợ Trẻ em Quốc tế tài trợ.
Có 31 doanh nghiệp đăng ký tuyển dụng trực tiếp, trong đó có 9 công ty xuất khẩu lao động.
Một đơn vị tư vấn du học với 5.319 chỗ làm trống cần tuyển, gồm quản lý, nhân viên bán hàng.
Kế toán, lễ tân, kỹ sư cơ điện tử, kỹ sư điện, cơ khí, trồng trọt, xây dựng.
Ngoài ra còn có 5 cơ sở giáo dục nghề nghiệp tham gia tuyển sinh và một doanh nghiệp trưng bày sản phẩm.
Thông qua ngày hội đã tạo điều kiện cho học sinh, sinh viên tiếp cận thị trường lao động.
Tiếp xúc với nhà tuyển dụng, thực hành kỹ năng tìm việc làm.
Các nhà tuyển dụng tiếp cận nguồn nhân lực trẻ qua đào tạo.
Từ đó định hướng rõ chiến lược tuyển dụng nhân lực theo yêu cầu.